Trong những ngày này tại bản Vịn, xã Bát Mọt, huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Đang diễn ra những buổi tập huấn để phục dựng, để truyền dạy cách thức khập giao duyên.
Khua luống, khen bè, sáo ôi, dân tộc Thái.
Lớp học đã thu hút hàng chục học viên là các đội văn nghệ, các nghệ nhân.
Tại huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Với nội dung là học diễn tấu điệu khua luống của dân tộc Thái.
Kỹ năng gõ chảy tạo âm thanh, nhảy sạp, các điệu dân ca dân vũ dân tộc Thái.
Như khập giao duyên, khèn bè, sáo ôi.
Thanh Hóa hiện có hơn 260.000 đồng bào Thái, sinh sống chủ yếu ở các xã miền núi.
Những hoạt động như thế này sẽ góp phần bảo tồn bản sắc của cộng đồng dân tộc Thái ở Việt Nam.